Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã điều trị lọc máu chu kỳ cho 18 bệnh nhân. Sau khi thực hiện quy trình lọc máu được gần 2 giờ, 18 bệnh nhân có dấu hiệu sốc phản vệ.
Ngay khi phát hiện sự việc trên, các bác sĩ đã dừng điều trị và tập trung cấp cứu các nạn nhân. Tuy vậy, tính đến thời điểm 17 giờ ngày hôm nay đã có 6 nạn nhân tử vong và hiện vẫn chưa xác định được nguyên nhân.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã xin ý kiến chỉ đạo từ phía Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Để tư vấn hỗ trợ. Theo các bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai, việc chuyển tuyến cho các bệnh nhân trong tình trạng sốc phản vệ nặng không bảo đảm an toàn nên bệnh viện đã không thực hiện việc chuyển tuyến đối với các bệnh nhân.
Ngoài số bệnh nhân tử vong thì hiện nay các bệnh nhân còn lại đang được điều trị tích cực ngay tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình theo phác đồ điều trị chung. Đến thời điểm 17 giờ, số bệnh nhân này cũng đã dần ổn định.
Toàn bộ thuốc, hóa chất phục vụ công tác điều trị lọc máu cho các bệnh nhân đã được niêm phong để các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cùng với đó, về phía bệnh viện cũng đã đề nghị Bệnh viện Bạch Mai cử đội ngũ y bác sĩ có chuyên môn cao lên để hỗ trợ điều trị cho các bệnh nhân còn lại.
Nhận được tin, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình Bùi Văn Tỉnh cùng các ngành chức năng đã xuống chỉ đạo trực tiếp giải quyết sự việc trên, đồng thời hỗ trợ các gia đình có nạn nhân tử vong.